Ngày chín tháng mười một, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ được khai trương.
Đây là sự kiện quan trọng trong tiến trình thực hiện chính phủ điện tử.
Ngay từ năm 2000, Thủ tướng Chính phủ đã giao các bộ ngành địa phương xây dựng cổng dịch vụ công quốc gia.
Với mong muốn tạo dựng một địa chỉ hỗ trợ cung cấp thông tin thủ tục hành chính.
Và dịch vụ công liên tục, chính xác, hiệu quả, thể hiện tinh thần phục vụ của chính phủ.
Ước tính trung bình mỗi ngày có hàng nghìn hồ sơ thủ tục được triển khai ở các lĩnh vực.
Như đăng ký khai sinh, nộp các khoản thuế phí, v v.
Phải làm thủ tục nhiều lần, nộp hồ sơ nhiều nơi, chi phí thời gian, công sức.
Đã tạo khó khăn cho người dân doanh nghiệp khi thực hiện thủ tục hành chính.
Chính vì vậy, các thủ tục được lựa chọn tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Là những dịch vụ có số lượng hồ sơ phát sinh lớn, thiết yếu với người dân doanh nghiệp.
Vấn đề về thủ tục như thế nào, vấn đề thời gian ra sao.
Và vấn đề về liên quan đến các giấy tờ kèm theo thế nào.
Thì luôn luôn có cái sự rà soát để cắt bỏ những cái chồng chéo.
Cắt bỏ những cái gây phiền hà không cần thiết, cắt bỏ những cái mà thấy rằng.
Những cái không phải thực sự đi cải cách thì chúng tôi sẽ là cùng với các bộ cơ quan.
Để thực hiện vấn đề cắt giảm liên tục.
Việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Sẽ giúp người dân tiết kiệm thời gian chuẩn bị hồ sơ.
Đồng thời mức độ tương tác phản hồi về chất lượng dịch vụ công sẽ được nâng cao.
Bảo đảm thủ tục được giải quyết nhanh chóng.
Minh bạch trong xử lý kiến nghị của người dân.
Như vậy hai cái kênh mà chính phủ với doanh nghiệp, chính phủ với người dân ý.
Là cái cầu nối rất quan trọng để tiếp nhận phản ảnh kiến nghị của người dân doanh nghiệp.
Đặc biệt là tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Và xử lý những vấn đề mà bức xúc của người dân quan tâm.
Thực hiện rất nghiêm.
Và tôi trực tiếp là tôi xử lý những thông tin như vậy.
Và chắc chắn khẳng định nhau rằng những cái thông tin bí mật.
Phản ảnh là được bí mật rất là tuyệt đối.
Người dân có thể yên tâm khi giao dịch trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bởi việc kết nối chia sẻ giao dịch hành chính trên môi trường điện tử.
Được bảo đảm theo quy trình bảo mật dữ liệu, phù hợp với các tiêu chuẩn theo thông lệ quốc tế.
Tất nhiên trong thời gian tới phải làm thêm nữa.
Nhưng với phiên bản hiện tại đã đủ mạnh để bảo đảm đăng ký.
Người dùng kể cả người dân và doanh nghiệp với các mức an toàn cao.
Sau khi cổng dịch vụ công quốc gia khai trương.
Văn phòng Chính phủ sẽ phối hợp với các bộ ngành.
Khảo sát hiệu quả của những dịch vụ công trực tuyến này với cuộc sống thực tế của người dân.
Thực hiện mục tiêu mà chính phủ đề ra, lấy sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Làm thước đo chất lượng cung cấp dịch vụ công của các cơ quan hành chính nhà nước.